Hiện nay có 35 ví điện tử được cấp phép kinh doanh ở Việt Nam.
Có những loại ví thông dụng đã có hàng triệu, chục triệu khách hàng sử dụng.
Những giao dịch mua bán kiếm tiền trên các chợ online của người dùng ví điện tử được diễn ra ngày càng thường xuyên.
Những giao dịch đôi bên không biết nhau, chính vì thế các đối tượng xấu đã xâm nhập vào để lừa tiền.
Thủ đoạn mà kẻ gian lợi dụng để lừa đảo là khi người dùng ví điện tử trao đổi hoặc mua bán voucher ưu đãi.
Để thanh toán tiền.
Điện nước, internet hoặc voucher mua hàng, siêu thị, vé máy bay.
Cụ thể, kẻ gian sẽ dụ người dùng rằng đang cần thu mua số lượng lớn voucher mà chủ tài khoản không sử dụng đến với giá tốt.
Kẻ gian sẽ yêu cầu được đăng nhập vào ví để tự thanh toán và thuyết phục rằng.
Người dùng có thể hủy liên kết tài khoản trong vài giây sau khi đã thanh toán đúng voucher trao đổi.
Nhưng chỉ vài thao tác sau khi đăng nhập thành công vào tài khoản của chủ ví.
Thì tiền trong tài khoản điện tử lẫn thẻ ngân hàng liên kết trong trường hợp người chủ.

Sẽ tạo lên một cái ví điện tử liên kết với ngân hàng.
Sau đó thì các đối tượng lừa đảo sẽ chuyển tiền từ ngân hàng vào ví điện tử.
Và sử dụng cái ví điện tử đó vào một mục đích mua sắm hoặc chuyển tiền qua một cái ví điện tử khác.
Có một hình thức nữa là hình thức thứ hai.
Có thể là các đối tượng và các nhóm lừa đảo này sẽ mạo danh đối với các cơ quan tổ chức.
Gọi điện cho các cá nhân là người dân và yêu cầu cung cấp các thông tin.
Ngoài ra thì đối tượng có thể mạo danh các cơ quan chức năng, nhân viên ngân hàng.
Hay là nhân viên bên ví điện tử yêu cầu các nạn nhân là người dân cung cấp các thông tin cá nhân.
Lợi dụng các nhu cầu và khó khăn về tài chính trong mùa dịch COVID-19.
Nhiều đối tượng đã giả mạo ví điện tử để thực hiện các hành vi lừa đảo.
Với mục đích thu thập thông tin gồm mật khẩu và mã xác thực OTP.
Các đối tượng đã thực hiện hành vi chiếm đoạt tiền trong ví điện tử.
Ngoài ra, với các thông tin cá nhân chiếm đoạt được.
Các đối tượng có thể sử dụng để vay tiền tại các tổ chức ứng dụng khác.
Khi đó, người bị chiếm đoạt thông tin cá nhân sẽ phải gánh khoản nợ từ trên trời rơi xuống. Bản chất của các cái hoạt động.
Phạm tội trên không gian mạng đó là cái tính ẩn danh, tính quốc tế hóa rất cao. Người bị hại và đối tượng là không biết nhau, gặp nhau trên không gian mạng thôi, trong một cái môi trường trung gian là mạng internet. Chính vậy không biết nhau nên khi xảy ra tội phạm như vậy, trình báo thì thường là hậu quả đã xảy ra rồi.
Và đối tượng có rất nhiều cách để dích sắc hóa dòng tiền, gây khó khăn trong hoạt động truy xét.
Những cái trang nó giả lập những trang chính thức của nhà cung cấp.
Sau khi khách hàng khai những thông tin đó thì bị đối tượng là hack vào các tài khoản ngân hàng.
Để thực hiện cái việc là chiếm đoạt cái số tiền trong tài khoản.
vì vậy người dùng cần
Vì vậy người dùng cần.
Hết sức thận trọng trước các tin nhắn báo lỗi tài khoản.
Các tin nhắn lừa đảo được gửi dưới tên ví điện tử.
Và được đưa vào chung luồng tin nhắn của ví điện tử đó đến số điện thoại người dùng.
Khiến người dùng hiểu nhầm đây là tin nhắn thật.
Khi người dùng truy cập vào đường dẫn trong nội dung tin nhắn.
Hệ thống sẽ tự động hiển thị một trang web giả mạo.
Do mất cảnh giác, nhiều người đã làm theo chỉ dẫn và nhập các thông tin quan trọng là mật khẩu, OTP.
Khiến các đối tượng lừa đảo dễ dàng chiếm đoạt tài sản.
Người dùng tuyệt đối không cung cấp mật khẩu OTP cho bất kỳ ai.
Ví điện tử không bao giờ yêu cầu khách hàng cung cấp mã OTP, mật khẩu hay số tài khoản ngân hàng bên ngoài ứng dụng.
Tuyệt đối không click vào link lạ, không rõ nguồn gốc.
Cần xác minh kỹ trước khi thực hiện theo yêu cầu để tránh bị mất tiền lẫn mất tài khoản ngân hàng.